Trước đây những buổi báo cáo như vậy chỉ thực hiện theo tháng hoặc theo tuần.
Không chỉ vậy, đồng chí Khải cũng có nhiều sáng tạo và thay đổi trong công tác quản lý để nâng cao chất lượng công việc. Chúng tôi cũng tiếp tục là nâng cao cái tính khoa học trong công tác quản lý. Trước hết là phân công phân nhiệm đến từng người, từng việc.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo, đặc biệt đối với lực lượng và quản lý trật tự xây dựng. Đến bây giờ khi được giao thì chúng tôi cũng có cái quyết định phân công rất cụ thể, thành lập tổ, phân công trách nhiệm, phân công địa bàn, rồi phân công cái việc mà báo cáo hàng ngày.
Cùng với đó là những buổi đi khảo sát thực tế như thế này cũng được thực hiện nhiều nơi.
Từ đó sai phạm của năm 2017 là để xảy ra một công trình xây dựng trái phép.
Một số công trình xây dựng không phép trên địa bàn đã được xử lý rứt điểm.
Với cá nhân đồng chí Bùi Quang Khải, có sự thay đổi mạnh mẽ đó là nhờ lần.
Kiểm tra giám sát của Ủy ban Kiểm tra quận ủy đối với cá nhân anh vào năm 2000.
Lúc đó anh đã dũng cảm nhìn thẳng vào khuyết điểm, tự nhận hình thức kỷ luật là khiển trách.
Và cái việc kiểm tra này qua đối với tôi thì qua cái việc này cũng là cái việc mà được nhắc nhở.
Các cái hạn chế còn tồn tại nó ngay từ ban đầu, mặc dù là chưa lớn.
Và từ đó thì nâng cao được cái trách nhiệm cũng như là hiệu quả quản lý nhà nước của cá nhân tôi nói riêng.
Cũng như là của thường trực Ủy ban nhân phường nói chung trên toàn địa bàn.
Không riêng sự việc ở phường Thanh Lương, năm 2018, toàn quận Hai Bà Trưng có 7 tổ chức đảng.
Tám đảng viên được kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm, trong đó 5 đảng viên bị thi hành kỷ luật.
Đồng chí Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Phố Huế đã bị cách hết tất cả các chức vụ trong Đảng.
Bởi sử dụng bằng đại học nước ngoài không hợp pháp.
Một đồng chí thuộc Đảng bộ phường Lê Đại Hành bị đình chỉ sinh hoạt.
Và 4 đồng chí nhận hình thức kỷ luật khiển trách.
Sự sát sao trong công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng đã tạo ra những chuyển biến tích cực.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của đội ngũ cán bộ quận Hai Bà Trưng.
Qua kiểm tra giám sát thì cũng các tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên cũng đã nhận thức được.
Qua đó có những việc làm điều chỉnh trong quá trình tổ chức, quá trình lãnh đạo, triển khai và thực hiện ở cơ sở.
Và đã kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Tuy vậy, qua quá trình kiểm tra giám sát, một số vấn đề nổi lên là chất lượng của đội ngũ làm công tác kiểm tra ở cấp cơ sở.
Thì cái khó khăn lớn nhất đối với chúng tôi hiện nay đó là về cái độ tuổi các thành viên tham gia vào là.
Ủy viên Ủy ban kiểm tra, thứ nhất về cái độ tuổi cũng khá là cao.
Đa phần là các bác ý là những là bí thư chi bộ của các địa bàn dân cư.
Chuyên môn sâu thì không có.
Cái nữa là thực hiện là trong cái quá trình mà thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát thì đôi khi là thật sự là cũng còn có cái sự nể nang.
Cho nên là cũng chưa mạnh dạn chỉ ra được những cái hạn chế, những cái tồn tại đâu.
Thứ nhất là một số cấp ủy người đứng đầu.
Cấp ủy cơ sở cũng chưa phát huy hết cái trách nhiệm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Thứ hai, còn có nơi, có chỗ vẫn còn khoán trắng cái công tác kiểm tra giám sát cho Ủy ban kiểm tra cấp cơ sở.
Làm tốt công tác kiểm tra giám sát để giúp ngăn ngừa sai phạm.
Đồng thời góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của đội ngũ cán bộ đảng viên và của cả hệ thống chính trị.
Những kết quả đạt được trong công tác kiểm tra giám sát ở quận Hai Bà Trưng đã phần nào chứng minh điều đó.
Tuy nhiên, chất lượng của đội ngũ làm công tác kiểm tra đang là một vướng mắc không nhỏ và rất cần được tháo gỡ kịp thời.